Cùng với trẻ em lang thang cơ nhỡ, trẻ em ở vùng cao, vùng sâu, vùng xa, đặc biệt là những nơi vừa gánh chịu hậu quả của cơn bão số 5 cũng đang còn gặp rất nhiều khó khăn.
Nhiều tấm lòng hảo tâm tại tỉnh Quảng Trị đã vượt núi băng sông, mang Tết Trung thu trọn vẹn đến với các em.
Đồn biên phòng Hướng Lập, huyện Hướng Hóa hôm nay rộn rã tiếng cười nói của các em nhỏ.
Một sân khấu đơn sơ được dựng lên giữa sân đồn biên phòng.
Nhưng đối với các trẻ em vùng cao ở đại ngàn Trường Sơn này, không khí Trung thu năm nay thật đặc biệt.
Các em được thỏa thích vui chơi, được nghe, được hát và được thưởng thức những món quà bé nhỏ mà không phải dịp trung thu nào cũng được đón nhận.
Hôm nay cháu được nhận quà, cháu được ăn bánh kẹo, cháu được mua hát nên cháu rất.
Vui. Chỉ nửa tháng trước, nhiều gia đình.
Tại hai huyện miền núi Hướng Hóa và Đắk Crong, tỉnh Quảng Trị phải chịu thiệt hại nặng nề do cơn bão số 5.
Chia sẻ với những khó khăn đó, đặc biệt là cố gắng mang đến cho các em một trung thu trọn vẹn.
Hàng nghìn phần quà đã được lực lượng vũ trang và các nhà hảo tâm gửi đến trẻ em vùng biên giới.
Những niềm vui của đêm hội trăng rằm đã xua đi phần nào những khó khăn, thiếu thốn mà các em cùng gia đình vừa phải trải qua.

hàng nghìn phần qua đã được lực lượng vũ trang và các em cùng gia đình vừa phải trải qua